Thưa quý vị, khoảng 10 giờ sáng ngày 26 tháng 11 theo giờ địa phương, tại thành phố Bern.
Tổng thống Liên bang Thụy Sĩ Guy Parmelin đã chủ trì lễ đón chính thức Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam. Lễ đón được diễn ra trọng thị tại phủ Tổng thống Romania.
Với sự có mặt của đội tiêu binh danh dự và những nghi thức truyền thống của đất nước Thụy Sĩ.
Ngay sau lễ đón chính thức, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã có hội đàm với Tổng thống Thụy Sĩ Guy Parmelin.
Tại hội đàm, trên tinh thần xây dựng tin cậy và hiểu biết lẫn nhau, hai bên đã thảo luận và đạt được sự nhất trí chung.
Về nhiều biện pháp cụ thể để thúc đẩy quan hệ Việt Nam Thụy Sĩ phát triển tương xứng với tiềm năng lợi thế hai nước.
Hai bên nhất trí nỗ lực sớm kết thúc đàm phán Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và khối mậu dịch tự do châu Âu EFTA.
Góp phần thúc đẩy quan hệ thương mại song phương phát triển mạnh mẽ.
Năm 2021 đánh dấu kỷ niệm 30 năm chương trình hợp tác phát triển ODA của Thụy Sĩ ở Việt Nam.
Thay mặt nhà nước, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc chân thành cảm ơn chính phủ Thụy Sĩ đã cung cấp nguồn ODA quý báu cho Việt Nam.
Tập trung vào đào tạo nguồn nhân lực, phát triển đô thị, xóa đói giảm nghèo, phát triển nông thôn, góp phần hỗ trợ Việt Nam đạt được.
Nhiều thành tựu phát triển kinh tế xã hội, hoàn thành trước thời hạn nhiều mục tiêu phát triển thiên niên kỷ của Liên Hợp Quốc.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ cảm ơn chính phủ Thụy Sĩ đã hỗ trợ nhiều trang thiết bị y tế trị giá khoảng 5 triệu đô la Mỹ.
Phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19 của Việt Nam, nhân chuyến thăm Việt Nam của Phó Tổng thống Thụy Sĩ Ignazio Cassis tháng 8 năm 2021 vừa qua.
Đề nghị hai bên thúc đẩy việc các doanh nghiệp, cơ sở nghiên cứu hai nước hợp tác phát triển, sản xuất và phân phối vaccine và thuốc điều trị COVID-19.
Ngay sau khi kết thúc hội đàm tại thành phố Bern của Thụy Sĩ.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và Tổng thống Thụy Sĩ Guy Parmelin đã có buổi họp báo công bố kết quả cuộc hội đàm.
Hai nhà lãnh đạo khẳng định hai nước nhất trí sớm kết thúc đàm phán Hiệp định Việt Nam khối mậu dịch tự do châu Âu EFTA.
Tổng thống Thụy Sĩ mong muốn ký kết hiệp định thương mại tự do với Việt Nam, tương tự như Việt Nam đã ký với Liên minh châu Âu EU.
Phát biểu tại họp báo, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cho biết hai nhà lãnh đạo nhận thấy hợp tác hai nước tuy có sự phát triển nhưng chưa tương xứng với tiềm năng.
Và cho rằng hai bên ủng hộ mạnh mẽ, tạo điều kiện thuận lợi cho cộng đồng doanh nghiệp hai nước tăng cường hợp tác đầu tư kinh doanh tại thị trường của nhau.
Nhất trí sớm kết thúc đàm phán Hiệp định Việt Nam EFTA.
Trong những năm gần đây thì tác động rất mạnh của Covid-19, nhưng mà thương mại, đầu tư, hợp tác các lĩnh vực giữa Việt Nam và Thụy Sĩ không ngừng được tăng lên.
Và nhiều lĩnh vực mới được mở ra. Sẽ chuẩn bị ký một cái hiệp định mới EFTA giữa Việt Nam và Thụy Sĩ trong thời gian đến sau khi chúng tôi thảo luận một lần nữa.
Tổng thống Thụy Sĩ Guy Parmelin khẳng định chuyến thăm này của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc là dấu ấn phát triển mới trong quan hệ hai nước.
Về câu hỏi của bạn thì trước tiên là cho phép tôi xin được cảm ơn, và để nói tóm gọn lại thì chúng tôi cũng mong muốn ký được với Việt Nam một hiệp định.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo nhà trường đã báo cáo tình hình công tác giáo dục đào tạo thời gian qua, những khó khăn vướng mắc và kiến nghị đề xuất cụ thể nhằm nâng cao chất lượng hiệu quả công tác giáo dục đào tạo của trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần trong thời gian tới, đáp ứng nhu cầu sử dụng cán bộ trong lĩnh vực kỹ thuật hậu cần của công an các đơn vị địa phương.
Đặc biệt, năm học 2020-2021, mặc dù còn nhiều khó khăn thách thức, nhất là tác động từ tình hình dịch bệnh COVID-19.
Nhưng tập thể Đảng ủy, Ban giám hiệu nhà trường luôn đoàn kết, thống nhất, bám sát chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, triển khai thực hiện tốt các nhiệm vụ công tác và đạt nhiều kết quả quan trọng.
Chia sẻ với những khó khăn, ghi nhận nỗ lực của nhà trường, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng đề nghị trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân xác định rõ lợi thế, khó khăn, từ đó đưa ra các đề xuất, giải pháp tháo gỡ phù hợp trong công tác giáo dục đào tạo.
Nhà trường và các đơn vị chức năng khảo sát, xác định đúng và sát nhu cầu đào tạo, bố trí, sử dụng hợp lý nguồn nhân lực làm công tác kỹ thuật hậu cần, thực hiện mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng chính quy, tinh nhuệ, hiện đại vào năm 2030 theo tinh thần nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh với vị trí vai trò là cơ sở đào tạo duy nhất của lực lượng, đào tạo bồi dưỡng cán bộ về lĩnh vực hậu cần.
Nhiệm vụ đặt ra đối với nhà trường là hết sức nặng nề. Do đó, trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân cần tiếp tục triển khai thực hiện có hiệu quả các nghị quyết, kế hoạch, chương trình công tác của Bộ đã đề ra, quan tâm bồi dưỡng, nâng cao năng lực cho giảng viên, cán bộ quản lý giáo dục theo phương pháp hiện đại, nghiên cứu khoa học, ngoại ngữ và ứng dụng công nghệ thông tin.
Và trong năm 2021 này thì Đoàn Thanh niên nhà trường đã báo cáo tổ chức được hai đợt hiến máu tình nguyện với lực lượng công an nhân dân, với truyền thống vì nước quên thân, vì dân phục vụ thì hoạt động hiến máu cứu người lại càng có ý nghĩa cao cả hơn.
Đặc biệt trong cái giai đoạn dịch bệnh Covid ảnh hưởng sâu rộng và ảnh hưởng đến nhiều mặt của đời sống xã hội, đặc biệt là ảnh hưởng đến các bệnh viện trong việc cung cấp lượng máu cứu người.
Thì với trách nhiệm của những người trẻ trong lực lượng công an nhân dân thì chúng tôi xác định đây vừa là trách nhiệm với cộng đồng, vừa là nghĩa vụ và là dịp để chúng tôi thể hiện cái vai trò xung kích tình nguyện của mình trên tất cả các mặt, đặc biệt là các hoạt động chung sức cùng cộng đồng.
Hành động nhỏ nhưng ý nghĩa lớn, hiến máu cứu người là một nghĩa cử cao đẹp, thể hiện truyền thống tương thân, tương ái của người Việt.
Đối với các cán bộ chiến sĩ của trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1, đây không chỉ là món quà giá trị.
Gửi đến các bệnh nhân mà còn là trách nhiệm, là nghĩa vụ, là mệnh lệnh từ trái tim của những người chiến sĩ công an nhân dân.